Dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai, vùng mưa rông nhiều khả năng sẽ còn tiếp tục lập lại.
Tại các tỉnh vùng núi phía Bắc, khu vực Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái.
Sang đến Hà Giang, Tuyên Quang và cả Bắc Cạn.
Cảnh báo về các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật vẫn được đưa ra.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý.
Trong khi đó, với khu vực các tỉnh Nam Đồng Bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Trời tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây, có mưa ở một vài nơi.
Tuy nhiên, sương mù sẽ xuất hiện dày đặc khiến cho tầm nhìn bị giảm thấp.
Có nơi chỉ khoảng từ 100 đến 200 mét, gây khó khăn cho việc lưu thông về đêm và sáng sớm.
Ban ngày vùng hội tụ gió trên cao yếu đi, hoạt động của gió đông nam cũng không còn mạnh.
Vì thế mà toàn vùng chuyển tạnh giáo, có nắng về trưa và chiều.
Nhiệt độ ngày nhích nhẹ lên mức 24 hai mươi bảy độ. Riêng khu vực Tây Bắc của Bắc Bộ có thể lên ngưỡng trên 28 độ.
Lui xuống Trung Bộ, sương mù và mây cũng sẽ kéo dài.

Khoảng sau 8 giờ sáng, sương tan, mây mỏng dần.
Càng về trưa và chiều trời sẽ chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Trong khi đó các tỉnh thành từ Đà Nẵng xuống đến Khánh Hòa.
Nhiệt độ là từ 29 đến 30 độ.
Riêng hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận là có nhiệt độ cao hơn cả.
Có thể đạt ngưỡng 31 32 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, dự báo trong đêm nay.
Và ngày mai, trường phân kỳ gió do khối khí biển mang lại.
Với hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ yếu dần.
Thời tiết trên khu vực vẫn tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa.
Nắng giáo vào ban ngày.
Nhưng cường độ nắng sẽ không quá mạnh mẽ như những ngày trước nữa.
Nhiệt độ trong ngày vì thế sẽ giảm nhẹ, phổ biến ở mức từ 29 đến 32 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên và 31 ba mươi bốn độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Lưu ý khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chiều tối ngày mai.
Khả năng cao là sẽ có mưa rào cũng như là rông.
Ở một vài nơi, cần đề phòng tố lốc, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Có thể xảy ra trong cơn rông.
Trên biển, thời tiết trên hầu khắp các vùng biển đều tốt.
Tuy nhiên tại Vịnh Bắc Bộ, không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch đông.
Tiếp tục là tác nhân gây ra hiện tượng sương mù dày đặc ở trên khu vực này.
Tầm nhìn vì thế giảm thấp, gây khó khăn cho các phương tiện.
Khi di chuyển trong buổi sáng sớm.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.